các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cáo gì sau những ngày xông pha vào tâm dịch? Cụ thể, Phó Thủ tướng cho biết, nếu vì chống dịch là một cuộc chiến thì đến nay chúng ta kiểm soát được tình hình theo nghị quyết 128 và mọi việc dường như được khởi sắc.
Chỉ số phục hồi COVID-19, theo nghiên cứu một tháng trước, chúng ta đứng chót bảng thì bây giờ đã đứng giữa bảng.
Tuy nhiên, cuộc chiến này vẫn đang tiếp diễn. Từ mấy ngày nay số ca nhiễm vẫn tăng.
Ngay các đại biểu ngồi đây có nhiều đồng chí lãnh đạo tỉnh mấy hôm nay, họp Quốc hội vẫn phải thường xuyên chỉ đạo với nhà.
Là người trực tiếp theo dõi diễn biến của dịch từ đầu, cũng là người ở trong vùng dịch.
Phó Thủ tướng đánh giá những ý kiến của đại biểu Quốc hội vào sáng 10 tháng 11 về những bất cập, hạn chế trong chống dịch là rất đúng.
Phó Thủ tướng nói, có những vấn đề mới xuất hiện trong lúc chúng ta chống dịch, khi hệ thống y tế bị quá tải.
Nhưng có lúc cũng do những tồn tại không chỉ trong ngành y tế, mà trong cả quản lý điều hành xã hội nói chung.
Tất cả ý kiến này chúng ta sẽ phải nghiêm túc tiếp thu để từng bước khắc phục, nhưng cũng rất khẩn trương để khắc phục.
Chúng ta không thể để một đợt dịch gây đau thương, tổn thất lớn như vừa rồi xảy ra nữa.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Cũng theo Phó Thủ tướng, không chỉ lực lượng y tế, các lực lượng công an, bộ đội, mà toàn bộ lực lượng cán bộ chính quyền cơ sở.
Lực lượng đảng, mặt trận ở tp hcm và các tỉnh có dịch diễn biến nặng đều vô cùng vất vả.
Các lực lượng đều bị quá tải.
Chúng ta không phải là một xã hội lý tưởng, quản lý như máy tính.
Hàng đêm ở đây chúng tôi vẫn phải giải quyết hàng mấy chục, hàng trăm bà con đi từ thành phố Hồ Chí Minh, từ Bình Dương về các tỉnh.
Giải quyết thông thoáng, cho đi cũng không được vì hôm sau bà con sẽ về nhiều hơn.
Mà giữ bà con lại thì người già trẻ con rồi có khi mưa, dày dứt lắm.
Tất cả các đồng chí lãnh đạo tỉnh đều vô cùng day dứt và không có ai yên lòng được.
Phó Thủ tướng xúc động chia sẻ.
Để giữ vững thành quả chống dịch, Phó Thủ tướng cho biết.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết 128 và đang xây dựng chiến lược tổng thể ứng phó với dịch bệnh COVID-19 trong 2 năm tới.
để phục hồi trong và sau covid mười chín.
Trong đó có một số việc cần phải tập trung thực hiện.
Thứ nhất, chúng ta phải đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Người đã tiêm vaccine dù mới một mũi thì vẫn còn lây nhưng sẽ chậm đi, tỷ lệ bệnh nhân bị nặng rất ít.
Phó Thủ tướng cho biết hiện nay, Bộ Y tế đã đánh giá về vấn đề này.
Nhưng thực tiễn từ Bình Dương, Phú Thọ thì tỷ lệ người đã tiêm vaccine bị nhiễm covid mười chín có diễn biến nặng rất thấp.
Điều đó cho phép chúng ta bình tĩnh hơn trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch khi đã tiêm xong vaccine.
Đến nay, để tiêm đủ hai mũi vaccine.
Covid mười chín cho người lớn, miền Bắc thiếu 23 triệu liều vào tuần thứ tư của tháng 11 năm 2021 sẽ phân đủ vaccine covid mười chín cho toàn bộ các tỉnh phía Bắc.
Các tỉnh miền Trung cần thêm 5 triệu liều, tuần thứ ba của tháng 11 năm 2021 sẽ có đủ.
Các tỉnh Tây Nguyên cần 2,5 triệu liều vaccine, tuần thứ hai tháng 11 năm 2021 sẽ được cấp đủ.
Các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và các tỉnh miền Nam nói chung còn thiếu 4 triệu liều và tuần này sẽ được phân đủ.

Phó Thủ tướng khẳng định, dù đã tiêm đủ vaccine thì vẫn phải thực hiện nghiêm đeo khẩu trang, thông điệp 5K.
Ngay cả khi tiêm hết 100% người từ 12 tuổi thì mới chỉ chiếm 80 dân số.
Với hiệu lực bảo vệ của vaccine đạt khoảng 80% thì mới có khoảng 64% dân số được bảo vệ.
Như vậy, vẫn còn hàng triệu người có nguy cơ lây nhiễm.
Phó Thủ tướng phân tích và nêu rõ, nếu mỗi người không thực hiện nghiêm túc việc đeo khẩu trang.
Năm k trong sinh hoạt, trong sản xuất thì dịch sẽ tiếp tục lây nhiễm cho nhiều người.
Dẫn đến quá tải hệ thống y tế.
Phó Thủ tướng cũng nói thêm, chúng ta hiện nay chỉ tiêm và tiêm.
Trước đây còn đắn đo đối tượng nào thì bây giờ đã tiêm gọn từng nơi, từng cụm.
Dù đã tiêm vaccine nhưng dịch vẫn lây nhiễm.
Do đó chúng ta phải nhớ đây là giai đoạn bình thường mới.
Tất cả cần phải đeo khẩu trang.
Quốc hội làm gương vẫn đeo khẩu trang.
Toàn dân phải nhớ khẩu hiệu 5K.
Để chung sống an toàn với dịch, Phó Thủ tướng cho rằng.
Khi đã tiêm vaccine thì chỉ cần thực hiện giám sát y tế thật nghiêm ngặt.
Trong đó có câu chuyện về xét nghiệm.
Theo đó phải chủ động toàn bộ nguồn cung về các công nghệ, các sinh phẩm xét nghiệm.
Khi bước vào tình trạng khẩn cấp hay thảm họa y tế, các lực lượng vẫn lúng túng.
Do đó cần tập huấn không chỉ về y tế mà còn tập huấn cán bộ quản lý cấp cơ sở, cấp huyện.
Chúng tôi đã yêu cầu Bộ Y tế trình và chính phủ sẽ mua tập trung kit xét nghiệm với giá rẻ hơn.
Điều quan trọng là chủ động cho các địa phương.
Chúng ta cũng thực hiện cách ly theo phương thức mới.
Không phải cách ly như cũ, để mọi người thực sự có được bình thường mới như các nước châu Âu đang làm.
Chúng ta phải sẵn sàng về thuốc.
Các loại thuốc thông thường điều trị các triệu chứng chúng ta đã có đủ.
Còn thuốc điều trị virus từ sớm cũng đã dự trù và đến bây giờ có thể nói là đủ.
Điều quan trọng là chúng ta phải điều trị sớm và thực hành điều trị tại nhà.
Đặc biệt là chúng ta cần phải tiếp tục giám sát với những người có bệnh nền, tuổi cao.
Nhất là học sinh, vì các cháu sẽ chưa được tiêm vaccine.
Chúng ta sẽ chỉ tiêm vaccine.
Khi nào Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến nghị, Phó Thủ tướng nói.
Từ thực tiễn tại tp hcm, Phó Thủ tướng cho rằng phải tiếp tục quán triệt, tập huấn.
Diễn tập năng lực chỉ huy, điều hành giữa tất cả các lực lượng phòng chống dịch.
Cho cán bộ quản lý cấp cơ sở, cấp huyện, nhất là trong tình trạng đặc biệt nghiêm trọng.
Quan trọng nhất là phải diễn tập năng lực chỉ huy, phối hợp, điều hành với tất cả lực lượng.
Bình thường có thể làm tốt, nhưng khi bước vào tình trạng đặc biệt nghiêm trọng.
Tình trạng khẩn cấp, thảm họa y tế thì lúng túng.
Không chỉ tập huấn về y tế mà cán bộ quản lý cơ sở cấp huyện cũng cần tập huấn.
Làm tốt những điểm này sẽ tránh được tổn thất và kinh tế sẽ phục hồi.
Nếu tiêm thật nhanh, chúng ta sẽ vươn lên trở thành một trong số những nước.
Có độ phủ vaccine lớn nhất thế giới, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Cũng tại buổi chất vấn, làm rõ ý kiến của đại biểu Quốc hội đoàn Tp Hcm cho rằng.
Trung tâm y tế huyện đang trực thuộc Sở Y tế bộc lộ nhiều bất cập.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã giải thích rõ ràng.
Cụ thể, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết.
Trung ương đã có nghị quyết số 19 ngày 25 tháng 10 năm 2019.
Về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng hiệu quả.
Hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Nghị quyết 20 về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc nâng cao sức khỏe nhân dân.
trong tình hình mới và nghị quyết 21 về công tác dân số.
Trong đó đã khẳng định mỗi một huyện sẽ có một trung tâm y tế.
Thực hiện chức năng dự phòng, điều trị, dân số.
Trừ những nơi có bệnh viện đạt tiêu chuẩn bệnh viện cấp hai.
Phải chịu sự điều hành, chỉ đạo về chuyên môn thống nhất của ngành y tế.
Từ trung ương đến địa phương và sự quản lý, lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Quan điểm của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ luôn nghiêm túc thực hiện theo nghị quyết của Trung ương.
Tuy nhiên, vào tháng 3 năm 2019, Bộ trưởng Y tế lúc đó có văn bản yêu cầu các địa phương.
Để nguyên trung tâm y tế huyện trực thuộc sở y tế.
Việc này không đúng với tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Vào cuối năm 2019, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam được phân công làm bí thư Ban cán sự Đảng Bộ Y tế.
Đã bàn với ban cán sự về vấn đề này.
Sau đó, Bộ Y tế đã có văn bản gửi tất cả các ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Khẳng định việc sắp xếp các trung tâm y tế huyện thuộc hoàn toàn thẩm quyền của chính quyền địa phương.
Thay thế tất cả các văn bản của Bộ Y tế trái với tinh thần này.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị tp hcm căn cứ vào văn bản này để thực hiện.
Vaccine đang về và sẽ đủ, đó cũng là lời khẳng định mạnh mẽ của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Khi thông tin về giải pháp sống chung an toàn với dịch COVID-19.
Bởi mặc dù tiêm vaccine thì vẫn bị lây bệnh, nhưng tỷ lệ bệnh trở nặng rất thấp.
Vì vậy, tiêm vaccine chính là cách tốt nhất giúp giảm nguy cơ trở nặng, làm cho chúng ta bình tĩnh hơn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị còn bây giờ xin chào và gặp lại